Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra hội nghị trao đổi kinh nghiệm về công tác tôn giáo Việt Nam Campuchia.
Theo thỏa thuận hợp tác tôn giáo giữa Ban Tôn giáo Chính phủ Việt Nam với Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vũ Chiến Thắng, trưởng Ban Tôn giáo Chính phủ nhận định.
Trong bối cảnh quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia ngày càng phát triển.
Quan hệ giữa hai cơ quan làm công tác quản lý nhà nước về tôn giáo của hai nước đã không ngừng được tăng cường.
Và đạt kết quả tích cực với thỏa thuận hợp tác tôn giáo.
Thời gian qua, hai bên đã luân phiên cử 10 đoàn cấp cao sang thăm và làm việc tại Việt Nam và Campuchia.
Phối hợp tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm về công tác tôn giáo cho cán bộ làm công tác tôn giáo Campuchia tại Việt Nam.
Phối hợp tổ chức thành công hội nghị cấp bộ trưởng giữa các tỉnh biên giới hai nước.
Hội nghị diễn ra đến ngày 15 tháng 1.